Thiếu đất sản xuất, thiếu nguồn nước sạch là thực trạng mà hàng chục hộ dân tại khu tái định cư Khe Trổ thuộc xã Vĩnh Hà, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đang phải đối mặt.
Dự án khu tái định cư được triển khai từ năm 2014 nhằm hỗ trợ các hộ gia đình người đồng bào Vân Kiều trẻ mới tách hộ đến nơi ở mới.
Thế nhưng những vướng mắc trong vấn đề giao đất sản xuất đang khiến cho cuộc sống của người dân ở đây gặp nhiều khó khăn hơn.
Phóng sự của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị. Gia đình chị Mai Thị Cúc là một trong những hộ đầu tiên lên sinh sống.
nhưng mà hiện tại là coi như là mới có đất ở khoảng từ bốn trăm linh đến năm trăm linh mét
Như là mới có đất ở khoảng từ 400 đến 500 mét, nhưng mà hiện tại là bà con vẫn chưa có sổ đỏ nhà ở.
Và cái khó khăn nhất là cái đất sản xuất của 50 hộ di dân này.
Thì hiện tại khó khăn của các hộ này là đang có đi làm thuê để kiếm sống hàng ngày.
Điều kiện kinh tế gia đình là rất là vất vả.
Theo quy hoạch ban đầu.
Mỗi hộ dân đến nơi ở mới sẽ được cấp 2 hectare đất sản xuất.
Thế nhưng quỹ đất của xã Vĩnh Hà đã được cấp hết.
Đất ở khu vực xung quanh đều đã có chủ sở hữu.
Trong những năm qua.
Ủy ban nhân dân xã kiến nghị rất nhiều lần về việc thu hồi diện tích đất rừng gần khu tái định cư.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Bến Hải để cấp cho người dân.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Ban dân tộc thì được Ủy ban nhân tỉnh giao.
Phối hợp với Ủy ban nhân xã Vĩnh Hà, Ủy ban xã Vĩnh Linh và các sở ban ngành.
Để rồi tìm kiếm soát xét lại các quỹ đất ở trên địa bàn.
Để rồi sớm tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để tạo điều kiện để cấp đất bổ sung cho bà con để có đủ đất để sản xuất.
Việc quy hoạch thiếu đồng bộ và những vướng mắc trong quản lý đất.
Đang khiến cho mong muốn được an cư lạc nghiệp của người dân khu tái định cư Khe Trổ.
Khó trở thành hiện thực.
Mỗi ngày trôi qua, hàng chục hộ dân ở đây.
Lại phải đối mặt với nhiều khó khăn hơn.
Người dân ở đây không chỉ đối mặt với nỗi lo thiếu đất sản xuất và thiếu nguồn nước.
Mà ngay cả đối với diện tích đất ở của họ.
Thì cũng đang chịu hiện tượng sạt lở như thế này.
Và sẽ đặc biệt nguy hiểm hơn trong mùa mưa bão sắp tới.